Thì thưa quý vị, những ngày vừa qua từ chiều 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4,
Giải đất miền Trung nước ta đã phải gánh chịu đợt mưa lũ trái mùa vô cùng nghiêm trọng với nhiều thiệt hại mất mát.
Do đó, trong bản tin trưa ngày 3 tháng 4 hôm nay.
Nội dung chúng tôi gửi đến quý vị sẽ xoay quanh hiện tượng thời tiết dị thường và nguy hiểm này.
Vâng, mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là công điện 298 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về chỉ đạo yêu cầu tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ bất thường.
Công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và thành phố Đà Nẵng.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường, Quốc phòng, Công an.
Công điện nêu rõ những ngày qua tại khu vực miền Trung đã xảy ra mưa lớn, tổng lượng mưa phổ biến 200 đến 500 mm, có nơi tới trên 750 mm.
Đây là đợt mưa lũ bất thường ngay giữa mùa khô, kèm theo rông lốc, sóng lớn đã gây thiệt hại về người, nhà cửa.
Đặc biệt là thiệt hại và ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động sản xuất nông nghiệp, thủy sản, nhất là tại các tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Chia sẻ với những khó khăn mất mát của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương.
Trước tác động của biến đổi khí hậu, thiên tai diễn biến phức tạp, khó lường, mưa lũ, ngập lụt, sạt lở đất có thể còn tiếp tục xảy ra.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tập trung chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và thành phố Đà Nẵng.
Cần tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai, chỉ đạo, triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Lãnh đạo các tỉnh cũng cần tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, nhất là những hộ nghèo, khó khăn.
Gia đình có người bị nạn, huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, tập trung sửa chữa lại nhà cửa.
Gia cố lồng bè, trục vớt tàu thuyền, xử lý môi trường sau lũ, khôi phục sản xuất nông nghiệp, hỗ trợ kịp thời, bảo đảm các nhu cầu thiết yếu của người dân.
Tổng hợp thiệt hại báo cáo đề xuất Thủ tướng theo thẩm quyền.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương phối hợp địa phương chỉ đạo điều tiết các hồ thủy lợi, thủy điện.
Đảm bảo vận hành khoa học, hiệu quả, an toàn tuyệt đối cho công trình, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du.
Trong đó lưu ý phải thông báo sớm cho người dân trước khi vận hành xả lũ.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn chủ động bố trí lực lượng.
Phương tiện hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sơ tán di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo.
Thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng và người dân biết để chủ động chỉ đạo, triển khai công tác ứng phó.
Người đứng đầu chính phủ giao Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn theo dõi chặt chẽ tình hình.
Chủ động chỉ đạo đôn đốc các địa phương triển khai công tác ứng phó.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong ngày 2 tháng 4 ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to. Riêng Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến 50 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Kính thưa quý vị, đợt mưa lớn ở miền Trung vừa qua do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng.
Áp thấp trên khu vực Biển Đông. Hình thế gây mưa ở khu vực này là điển hình.
Nhưng xảy ra vào tháng 3 là hiếm gặp. Vậy tại sao lại xảy ra hiện tượng này?
Xin mời quý vị cùng chúng tôi đi tìm lời giải đáp.
Mới đây, ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí tượng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã lên tiếng về đợt mưa rông xảy ra.
Ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên từ ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4.
Đợt mưa rông xảy ra ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên từ ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4.
Gây thiệt hại lớn về tài sản.
Ông cho biết, từ chiều ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4, khu vực các tỉnh Trung Bộ.
Và các tỉnh Tây Nguyên đã xuất hiện một đợt mưa to, có nơi mưa rất to.
Ở khu vực từ Quảng Trị, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa có lượng mưa phổ biến.
Từ 100 đến 250 mm. Các tỉnh Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Bình Định.
Lượng mưa phổ biến từ 250 đến 300 mm.
A Lưới Thừa Thiên Huế 465 mm, Quảng Ngãi 307 mm.
Nguyên nhân của đợt mưa này là do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp trên khu vực Biển Đông.
Hình thế gây mưa này ở miền Trung là điển hình, nhưng xảy ra vào tháng 3 là hiếm gặp.
Bàn luận về trách nhiệm dự báo đợt mưa lũ bất thường này của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ông Hưởng nói, từ chiều 28 tháng 3, trước thời điểm xảy ra mưa lớn 2 ngày.
Trung tâm đã ban hành bản tin đầu tiên về mưa lớn ở Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trong bản tin đầu tiên đưa ra, dự báo từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4.
Ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa dự báo ở các khu vực từ 150 đến 350 mm, có nơi trên 400 mm.
Thực tế cho thấy từ chiều 30 tháng 3 đến mùng 1 tháng 4, do ảnh hưởng hoàn lưu của vùng áp thấp.
Sau đó kết hợp với không khí lạnh tăng cường nên ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Có mưa rất to, phổ biến từ 150 đến 300 mm.
Từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị 50 một trăm linh mm, có nơi trên 100 mm.
Các con số này đều nằm trong khoảng trung tâm đã dự báo, thậm chí còn thấp hơn.
Ngoài ra, trong các bản tin còn cảnh báo lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Kèm theo nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông khu vực Trung Bộ.
Trên biển, ngay từ sáng 29 tháng 3, trung tâm đã ban hành bản tin thời tiết nguy hiểm.
Trong đó có cảnh báo mưa rông, gió giật mạnh do ảnh hưởng của vùng áp thấp.
Chiều 30 tháng 3, Trung tâm đánh giá và đưa ra bản tin dự báo vùng áp thấp.
Có khả năng gây mưa rông mạnh, gió giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Cho vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Các bản tin thời tiết nguy hiểm trên biển và bản tin thời tiết biển.
Đều đưa ra cảnh báo nguy hiểm về gió giật mạnh, sóng lớn tập trung trong đêm 30 tháng 3.
Đến ngày 31 tháng 3.
Trên cơ sở dự báo của Trung tâm các đài khí tượng thủy văn khu vực Trung Trung Bộ.
Nam Trung Bộ, Tây Nguyên cũng đã đưa ra các bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn.
Thời tiết nguy hiểm trên biển, nhấn mạnh về tác động của mưa, gió mạnh và sóng lớn.
Đối với các khu vực ven biển.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã ra công văn số 167.
VPTT về việc chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Quý vị thân mến, tưởng.
Chừng đợt mưa lũ bất thường này đã qua đi, chính quyền và bà con miền Trung đã có thể an tâm khắc phục thiệt hại.
Phục hồi sản xuất và đời sống.
Nhưng cách đây ít giờ, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã ra thông báo.
Từ đêm ngày 3 tháng 4, miền Trung lại tiếp tục đón mưa lớn.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, do ảnh hưởng của đới gió đông thuộc rìa áp cao.
Cận nhiệt đới lấn về phía tây kết hợp với rìa tây nam lưỡi áp cao lạnh lục địa.
Nên từ đêm mùng 3 đến mùng 6 tháng 4, khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa và Tây Nguyên.
Lại xuất hiện mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Phú Yên đến Khánh Hòa là nơi mưa bắt đầu sớm nhất.
Từ đêm mùng 3 tháng 4 kéo dài đến mùng 6 tháng 4 với tổng lượng mưa phổ biến 100 đến 200 mét.
Có nơi trên 250 mét.
Các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Định mưa muộn hơn nhưng lớn hơn và là trọng tâm của đợt mưa lần này.
Với tổng lượng mưa từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 300 mm.
Thời gian mưa từ dạng sáng mùng 4 tháng 4 đến mùng 5 tháng 4.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam mưa cũng bắt đầu từ gần sáng mùng 4 tháng 4.
Kéo dài đến hết ngày 5 tháng 4 với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Tây Nguyên mưa tập trung trong 2 ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 4.
Với lượng mưa phổ biến 70 120 mm, có nơi trên 150 mm.
Đợt mưa lớn này xảy ra dồn dập.
Ngay sau đợt mưa lớn dị thường trong các ngày 30 tháng 3 đến mùng 2 tháng 4.
Tại miền Trung và Tây Nguyên.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đây là một đợt mưa rất hiếm gặp.
Dị thường trong tháng 3, nguyên nhân là do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp trên khu vực Biển Đông.
Đợt mưa bất thường đã xô đổ nhiều kỷ lục trong lịch sử mưa tháng 3.
Cụ thể như A Lưới, Thừa Thiên Huế, lượng mưa ngày 31 tháng 3 là 256 mm.
Quảng Ngãi 218 mm, An Nhơn 136 mm, Quy Nhơn là 178 mm.
Đều là những lượng mưa cao kỷ lục từ trước tới giờ trong tháng 3.
Kỷ lục cũ là A Lưới 96 mm vào năm 2015, Quảng Ngãi 124 mm năm 1991, An Nhơn là 36 mm năm 2000.
Đợt mưa này đã tạo ra một đợt lũ trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Đồng thời ngập lụt xảy ra cục bộ khu vực ven sông tại một số tỉnh như Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Tổng cục Phòng chống thiên tai thống kê có 2 người chết, 2 nhà sập đổ và 38 nhà tốc mái hư hỏng.
Khoảng 261 ghe thuyền chìm, hư hỏng, 6 điểm sạt lở.
Gây ách tắc giao thông, khoảng hơn 54.000 hecta lúa bị ngập đổ.
Cơ quan khí tượng khuyến cáo trong tháng 4 là tháng giao mùa.
Trên hầu khắp các khu vực cả nước ta thường xuất hiện các đợt mưa rông chuyển mùa.
Do sự tranh chấp giữa các khối khí trái chiều.
Mưa rông trong giai đoạn này thường kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.